Ngày hôm nay trên toàn Liên bang Nga kỷ niệm ngày lễ quan trọng nhất.
Ngày chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Và đây là ngày chiến thắng huyền thoại của Hồng quân Liên Xô trước chủ nghĩa phát xít.
Và là ngày tưởng nhớ những người lính đã hy sinh trong cuộc chiến đẫm máu này.
Và đúng 10 giờ ngày hôm nay theo giờ Moscow, tức là 14 giờ theo giờ Hà Nội.
Cuộc duyệt binh kỷ niệm 78 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Bắt đầu trên quảng trường đỏ ở thủ đô Moscow của Nga.
Trên khán đài có sự hiện diện của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Các cựu chiến binh cùng nguyên thủ quốc gia và người đứng đầu chính phủ các nước thành viên.
Cộng đồng các quốc gia độc lập, gồm Belarus, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan.
Phát biểu tại lễ duyệt binh, Tổng thống Putin khẳng định sẽ đảm bảo an ninh của đất nước.
Đồng thời mong muốn thấy một tương lai hòa bình và ổn định.
Cuộc duyệt binh năm nay có sự tham gia của khoảng 10.000 sĩ quan và binh sĩ.
Cùng 125 phương tiện kỹ thuật.
Tuy nhiên, so với năm trước, có thể thấy số phương tiện kỹ thuật quân sự tham gia duyệt binh.
Đã giảm hẳn, đồng thời không có phần diễu máy bay trên không.
Các khối diễu hành bao gồm các binh chủng của các lực lượng vũ trang Liên bang Nga.
Các trường quân sự của Bộ Quốc phòng Liên bang Nga.
Cùng các đơn vị của lực lượng vệ binh quốc gia, cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB.
Tiếp theo, các khối diễu hành bộ là khối các thiết bị quân sự có bánh.